Tại tỉnh Đồng Nai hiện nay, công an các huyện thành phố Biên Hòa và Long Khánh.
Đã triển khai việc tiếp nhận thủ tục đăng ký cấp thẻ căn cước công dân cho người dân.
Sau thời gian tạm ngưng để phòng chống Covid mười chín.
Người dân đến làm thẻ căn cước công dân phải tuân thủ quy định 5K của Bộ Y tế.
Ngoài ra, người dân khi đến làm thủ tục đều phải quét mã QR để khai báo y tế.
Thông qua phần mềm pc covid.
Theo đó, những người đến làm thủ tục phải được tiêm vaccine ít nhất một mũi sau 14 ngày.
Hoặc giấy xác nhận đã khỏi bệnh Covid-19 dưới 6 tháng. Ngoài ra, lực lượng công an cũng đã bố trí phòng.
Địa điểm làm việc đủ điều kiện để đảm bảo khoảng cách, tránh tình trạng tập trung đông người.
Phân công cán bộ giám sát để người dân thực hiện 5K theo quy định.
Trước đó, do tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh Covid-19.
Toàn tỉnh Đồng Nai thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Công an tỉnh Đồng Nai đã tạm ngưng việc tiếp nhận làm thẻ căn cước công dân từ ngày 9 tháng 7.
Theo Công an tỉnh Đồng Nai, đến nay, trên địa bàn toàn tỉnh.
Lực lượng công an đã thu nhận được hơn 1,53 triệu thông tin cấp thẻ căn cước công dân cho người dân.